Quý vị thân mến, nếu như có những ngày nắng nóng trải khắp cả ba miền thì cũng có những ngày như ngày hôm nay.
Mưa sẽ xuất hiện ở cả Bắc, Trung và Nam.
Miền Bắc ngày hôm nay sẽ đón mưa dù nhiệt độ vẫn ở mức cao nhất là từ 28 đến 30 độ C.
Nhưng độ ẩm không khí tăng hơn nhiều.
Mưa cũng sẽ làm giảm cảm giác oi nóng.
Trung Bộ chỉ có khu vực Nam miền Trung đến Tây Nguyên mưa ít về đêm.
Nhiệt độ không quá 30 độ C, thời tiết dễ chịu.
Còn đối với Nam Bộ thì mưa hôm nay còn xuất hiện sớm hơn.
Từ 14 giờ chiều, mưa sẽ khiến cho việc đi lại khó khăn do một số tuyến đường có thể bị ngập.
Và lượng người đi lại buổi chiều cũng đông đúc hơn.
Điểm tích cực là mưa sẽ khiến không khí dịu mát hơn.
Mức nhiệt tại khu vực này cao nhất từ 30.